Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa kiến nghị Thủ tướng giải quyết khó khăn vướng mắc.
Trong thủ tục đầu tư xây dựng các dự án nhà ở trên địa bàn thành phố.
Trong đó, thành phố kiến nghị được chấp thuận các giải pháp xử lý đối với dự án nhà ở.
Có sen cải với đất công kênh rạch.
Đối với quỹ đất công có tổng diện tích dưới 1.000 m hai trong các dự án nhà ở.
Đất xen cài giữa các thửa đất, mương, rạch, Thành phố Hồ Chí Minh kiến nghị Thủ tướng.
Cho phép giao chủ đầu tư để chuyển mục đích sử dụng đất và thực hiện theo quy hoạch.
Đối với quỹ đất có tổng diện tích đất công trên 1.000 m hai.
Thành phố kiến nghị Thủ tướng cho phép hoán đổi với chủ đầu tư để có quỹ đất tương đương.
Tập trung ngay tại dự án để chủ đầu tư bàn giao lại cho nhà nước quản lý, sử dụng.
Ủy ban nhân dân tp hcm cũng kiến nghị Thủ tướng gỡ vướng đối với các quy định.
Phải có 100% đất ở hợp pháp mới được xem xét công nhận chủ đầu tư.
Bởi hiện nay tp hcm có khoảng 63 dự án cần được tháo gỡ do vướng mắt ở quy định này.